Như xã Kim Sơn, cả xã có 13 chi đoàn thì có 7 đồng chí bí thư đoàn phải xin kiêm nhiệm thêm chức danh thôn đội trưởng để tăng phụ cấp lên 700 đến 800 nghìn đồng một tháng.
Về phụ cấp thì tôi thấy là nó cũng hơi thấp, nhưng mà chắc là cũng khó khăn nên là mức phụ cấp nó thấp như thế thôi ạ.
Thì nó sẽ như tôi kiêm nhiệm thì nó sẽ được thêm.
Còn những cái đồng chí nào mà chỉ làm bí thư chi đoàn thì nó sẽ hơi ít ạ.
Tôi thì chỉ mong là ở trên sẽ hỗ trợ chúng tôi nhiều hơn.
Tôi cũng muốn là đề nghị để cái mức phụ cấp ấy có thể tăng lên thêm một ít cho những cái đồng chí mà họ không kiêm nhiệm như tôi ấy thì họ sẽ được thêm một tí nữa.
Xã Hóa Trung cũng có đông thanh niên.
Tuy nhiên, đa phần thanh niên đều đi làm ăn xa.
Chủ yếu làm công nhân.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Việc làm trong các khu công nghiệp khiến họ không còn thời gian cho gia đình.
Chưa nói đến tham gia công tác đoàn thể, xã hội.
Gánh nặng kinh tế chưa bao giờ là nhẹ với thanh niên nơi đây.
Phụ cấp đối với bí thư chi đoàn ở xóm chỉ có 150.000 đồng một tháng thôi.
Thì nếu như tính ngày công của các đồng chí đi làm, nếu như công xây mà làm cật lực đạt thì các đồng chí phải đạt 500.000 một ngày.
Còn giá bình thường nhất thì cũng phải.
Đấy là giá rẻ nhất thì cũng phải 200.000 một ngày rồi.
Vì cuộc sống của các đồng chí nên các đồng chí phải đi lao động.
Nên là khó khăn của đoàn là khi triệu tập các đồng chí tham gia các hoạt động của đoàn là không được thường xuyên.
Trong tháng thì có thể là chỉ triệu tập được 1 đến 2 buổi thôi.
Nên là cũng phải tạo điều kiện cho các đồng chí đi làm.
Nên là triệu tập thường xuyên thì đoàn cũng không có kinh phí để cho các đồng chí là.
Mà triệu tập nhiều quá thì gây lên cho đoàn viên là áp lực.
Không muốn tham gia đoàn nữa.
Theo thông tin từ Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Thái Nguyên.
Tính đến hết tháng 11 năm 2016, số lượng lao động đang làm việc.
Tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh đạt trên 93 người.
Tăng tới 13 lao động so với cùng kỳ năm 2017.
Năm 2017, số lượng lao động làm việc trong các khu công nghiệp tăng lên trên 100.000 người.
Sở dĩ số lao động làm việc trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh có sự tăng trưởng đột biến.
Là do năm nay hầu hết những dự án được cấp phép tại.
Các khu công nghiệp đều đã hoàn thiện quá trình xây dựng cơ sở hạ tầng.
Và bắt đầu đi vào sản xuất, kinh doanh ổn định nên nhu cầu về lao động là rất lớn.
Đa số thanh niên trong độ tuổi sinh hoạt đoàn đều phải làm việc tại các khu công nghiệp.
Hiện nay, thu nhập bình quân của người lao động làm việc trong các khu công nghiệp.
Đạt 7,5 triệu đồng một người một tháng.
Thanh niên đi làm ăn xa nên không còn người tham gia công tác đoàn tại địa phương.
Theo tôi thì là cái khó khăn trong công tác đoàn hiện nay.
Đó là cái việc mà tập hợp đoàn viên thanh niên.
Như các đồng chí đã biết thì hiện nay thì đoàn viên thanh niên ở địa phương thì.
Chủ yếu là đi làm tại các nhà máy, các khu công nghiệp.
Do đó là cái lực lượng đoàn viên thanh niên ở nhà thì rất là ít.
Người ta bám trụ lại ở địa phương.
Tuy nhiên thì lực lượng bám trụ ở địa phương này thì cũng không thường xuyên.
Bởi vì người ta ban ngày thì người ta có thể người ta đi xây, đi lao động tự do.
Công tác vận động rất là khó.
Khi mà vận động tham gia một hoạt động tình nguyện nào đó.
Thì cũng không đảm bảo cho người ta.
Ví dụ là một ngày người ta tính là một ngày công là được bao nhiêu tiền.
Khi đó mình vận động đi tham gia sinh hoạt đoàn.
Thì lại không được có một cái gì cho người ta.
Thì chúng tôi thấy đấy là một khó khăn.
Khi đó thì cũng không có một cái gì để mà ép buộc.
Ràng buộc người ta phải tham gia sinh hoạt với mình.
Đấy là khó khăn.
Đây là một buổi sinh hoạt của huyện đoàn Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tính đến hết tháng 6 năm 2017.
Cả huyện có 4.200 đoàn viên thanh niên sinh hoạt.
Tại 39 cơ sở đoàn.
Hàng năm, huyện đoàn kết nạp từ 1.000 đến 2.000 đoàn viên vào tổ chức đoàn.
Năm nào huyện đoàn cũng đạt chỉ tiêu kết nạp đoàn viên.
Và được huyện ủy đánh giá cao.
Tuy nhiên, trên thực tế, để huy động đoàn viên đến tham gia một buổi sinh hoạt.
Lại rất khó khăn.
Trong việc tổ chức hoạt động công tác đoàn.
Cũng gặp không ít những khó khăn.
Đặc biệt là cái khó khăn về cái sự biến động.
Về số lượng đoàn viên thanh niên ở cái khu vực nông thôn hiện nay.
Do cái sự tác động của nền kinh tế thị trường.
Nhiều đoàn viên thanh niên ở khu vực nông thôn hiện nay.
Cũng di chuyển về các khu công nghiệp.
Cũng như là các thành phố lớn để làm công nhân.
Chính vì vậy mà ở những chi đoàn nông thôn hiện nay.
Có những chi đoàn có số lượng đoàn viên sinh hoạt thường xuyên.
Ở chi đoàn có 2 đến 3 đồng chí.
Chính vì vậy mà cũng rất là khó khăn.
Cho việc tổ chức các hoạt động công tác đoàn.
Tại các khu vực nông thôn.
Trao đổi với chúng tôi.
Đồng chí Lương Anh Nghiêm, Bí thư Đoàn Thanh niên.
Xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Đã bày tỏ rất nhiều trăn trở.
Khó khăn lớn nhất đối với đoàn xã hiện nay.
Là số lượng đoàn viên thanh niên sinh hoạt.
Thường xuyên giảm mạnh.
Nếu như năm 2011 có 300 đoàn viên thanh niên.
thì đến năm hai nghìn mười bảy
Chỉ còn 130 người.
Nhiều người có tên trong danh sách đoàn thanh niên xã.
Nhưng thực tế, cả năm về sinh hoạt.
Được một, hai lần.
Nếu đúng điều lệ đoàn thì đoàn viên 30 tuổi trở lên.
Phải trở thành đoàn.
Và những đoàn viên tự ý bỏ sinh hoạt 3 tháng trở lên.
Sẽ bị xóa tên.
Nhưng nếu thực hiện theo điều lệ.
Thì số lượng đoàn viên trong xã sẽ còn lại rất ít.
Bây giờ cứ chọn các đồng chí trẻ.
Thì thậm chí là có thể.
Không có người để làm.
Cái này phải nói rõ một cái thực tế như vậy.
Bởi vì công tác đoàn bây giờ phải căn cứ.
Theo cái tiêu chuẩn tức là người phải năng nổ.
Nhiệt tình và đảm bảo độ tuổi.
Tuy nhiên trong cái độ tuổi này thì người ta lại có quyền.
Đi học tập, đi sinh hoạt, đi công tác.
Và lo cho hạnh phúc.
Gia đình, cho tương lai của bản thân cá nhân.
Của từng đồng chí ở một cái điểm nào đó.
Ở một góc độ nào đó cũng phải.
Có cái sự linh động.
Ngoài ra, nhiều bí thư đã quá tuổi đoàn.
Nhưng vẫn phải làm.
Vì không có người thay thế.
Đồng chí Vũ Văn Phong.
Bí thư đoàn xã Huống Thượng.
Năm nay đã 37 tuổi.
Theo điều lệ đoàn, đồng chí quá tuổi đoàn khá nhiều.
Mặc dù vậy, cấp ủy vẫn chưa tìm được.
Người thay thế do thiếu người.
Khi mà quá tuổi đoàn.
Vì là chưa bố trí được.
Cái đầu ra cho cán bộ đoàn.
Thì thực tế thì bản thân.
Thôi vẫn phải đảm đương.
Cái trách nhiệm mà cấp ủy giao cho.
Theo tôi thì cái việc.
Quá tuổi đoàn thì nó cũng chỉ là mặt lý thuyết.
Và cũng là mặt giấy tờ.
Theo quy định của điều lệ, nhưng mà.
Nó cũng không ảnh hưởng gì đến chất lượng.
Cũng như phong trào của công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Bên cạnh những vấn đề trên thì cơ chế.
Cũng là một rào cản không nhỏ.
Hiện nay, huyện đoàn Định Hóa có.
Sáu công chức, trong đó có 3 đồng chí được vào.
Biên chế và 3 đồng chí ký hợp đồng.
Ngắn hạn, không đảm đương hết công việc.
Nhưng cũng không thể tăng số công chức.
Vì quy định đối với việc thi tuyển vào.
Huyện đoàn phải là dưới 25 tuổi.
Đồng chí Trần Doãn Quyền.
Năm nay đã 33 tuổi, đã làm.
Công tác đoàn nhiều năm nhưng không thể vào.
Được huyện đoàn vì hiện đã quá.
Tuổi dự tuyển. Những năm trước.
Khi đồng chí Trần Doãn Quyền dưới 25 tuổi.
Thì huyện đoàn lại không còn.
Đối với người trong cuộc.
Như cán bộ đoàn chuyên trách cấp huyện như chúng tôi.
Thì theo tôi thì là.
Quy định là cán bộ thi tuyển.
Vào vị trí công tác đoàn.
Cấp huyện dưới 25 tuổi thì.
Theo tôi là gây một số khó khăn.
Nhất định. Ví dụ như bản thân tôi.
Hiện nay thì cũng là.
Một cán bộ công tác cũng tương đối là lâu năm.
Đến thời điểm hiện tại thì tôi đã.
Công tác được 9 năm công tác đoàn chuyên trách.
Tuy nhiên là đối với cái quy định đó.
Thì góc độ bản thân tôi.
Tôi thấy là.
Rất là khó cho chúng tôi, đặc biệt là.
Việc phát triển.
Đối với lại ngành đoàn của chúng tôi.
Biên chế của khối Đảng, đoàn thể hiện nay.
Thì nó có một cái khung mà chỉ đợi.
Trong cái khung biên chế đấy thì khi nào.
Có một đồng chí trong khối đảng đoàn thể.
Nghỉ hưu thì lại mới được.
Xét tuyển hoặc là thi tuyển thêm biên chế.
Vào cơ quan.
Và khi mà.
Một vài năm sau thì lại mới có một cái đợt.
Để thi hoặc là xét tuyển.
Chính vì vậy mà một số đồng chí thì.
Đến lúc thi tuyển thì lại không.
Đủ điều kiện là dưới 25 tuổi để.
Thi tuyển vào cơ quan huyện đoàn.
Thì đây cũng là những cái rất là khó khăn trong công tác cán bộ của cơ quan huyện đoàn.
Trong thời gian vừa qua.
Hiện nay, giải pháp để tăng số lượng thanh niên.
Về địa phương sinh hoạt đoàn chính là quy định.
Đoàn viên phải sinh hoạt hai chiều.
Chính từ đây, các tổ chức cơ sở đoàn.
Mới có một lực lượng thanh niên quay về sinh hoạt.
Từ các khu công nghiệp, các công ty và trường học.
Có đoàn viên sinh hoạt.
Công tác đoàn mới triển khai được.
Quy định về cái đoàn viên sinh hoạt hai chiều.
Tôi rất là tâm đắc với vấn đề đấy.
Bởi vì là muốn cho các đồng chí.
Của các trường.
Cũng như là các đồng chí.
Ở các công ty cũng như là các.
Đơn vị mà về sinh hoạt tại địa phương.
Tham gia cho địa phương.
Phải có một cái quy định cho sinh hoạt hai chiều.
Bây giờ có quy định rồi thì tôi chọn những thời điểm.
Ví dụ như thứ bảy, chủ nhật thì đoàn xã sẽ triển khai.
Những kế hoạch lớn.
Tuy nhiên, để thực sự ổn định.
Lực lượng thanh niên tại địa phương.
Cần có chính sách thu hút và hỗ trợ thanh niên.
Làm kinh tế tại gia đình.
Đây là giải pháp vô cùng quan trọng.
Bởi gỡ được vướng mắc này.
Là giải quyết được các vấn đề bất cập khác.
Một trong những giải pháp được đưa ra.
Và đã triển khai là tạo điều kiện.
Cho thanh niên vay vốn làm ăn tại nơi cư trú.
Qua ngân hàng chính sách.
Nhưng nghịch lý là số thanh niên.
Đủ điều kiện vay vốn lại không nhiều.
Tôi phụ trách bên công tác.
Vay vốn của ngân hàng Chính sách.
Thế nhưng mà mỗi một hộ vay vốn.
Chỉ được 50 triệu. 50 triệu.
Thì là sản xuất kinh doanh.
Cũng như là.
Hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đều vay kín hết rồi.
Nhưng mà báo cáo đồng chí như bây giờ.
Mà vay cái 50 triệu thì thực sự mở trang trại.
Cũng như là mô hình phát triển kinh tế.
Sự khó khăn.
Cái vốn 120 thì tôi cũng.
Đưa ra rất nhiều cái đồng chí.
Để được vay vốn.
120 thì nhưng mà cái vốn 120.
Thì báo cáo đồng chí là nó.
Rất là khó khăn về cái mô hình.
Phải đảm bảo về.
Cái mô hình là chuồng.
Phải đảm bảo mấy trăm mét vuông.
Con giống là.
Mấy trăm bởi vì là.
Phải vốn tự có rất là nhiều.
Thì họ mới cho vay.
Thì là khi ban đầu, bước ban đầu.
Vốn để phát triển kinh tế là khó khăn.
Giúp đỡ đoàn viên thanh niên.
Ở địa phương ổn định.
Tham gia công tác đoàn.
Thì phải có những mô hình phát triển kinh tế này.
Hoặc là những cái gì mà.
Hỗ trợ các đồng chí.
Thứ nhất về vay vốn.
Thứ hai về khoa học kỹ thuật.
Có khắc phục được nút thắt này?
Thanh niên mới có thể yên tâm làm ăn.
Tại địa phương và từ đó.
Có nguồn đoàn viên để phát triển phong trào đoàn.
Nhiều bí thư cũng đưa ra giải pháp.
Là cần có một mô hình kinh tế cho thanh niên.
Hoạt động ổn định từ 1 đến 2 năm.
Rồi sau đó nếu thành công.
Thì nhân rộng ra kết hợp với sự chủ động.
Của tổ chức cơ sở đoàn.
Làm sao qua những phong trào của đoàn.
Có thể nắm bắt được tâm tư.
Nguyện vọng, những nhu cầu chính đáng.
Của đoàn viên thanh niên qua đó có thể.
Giúp các bạn tháo gỡ được những vấn đề.
Mà các bạn đang quan tâm về nghề nghiệp.
Việc làm cũng như là.
Những cái vấn đề mà đoàn thanh niên hiện nay.
Mà thanh niên hiện nay đang quan tâm.
Và hướng tới tham mưu với.
Cấp ủy Đảng địa phương, các đơn vị.
Để tạo những điều kiện thuận lợi nhất để cho.
Các bạn đoàn viên thanh niên.
Có cơ hội được cống hiến, rèn luyện.
Và qua đó để thể hiện bản thân mình.
Khẳng định được vai trò và vị trí của mình.
Bên cạnh đó cũng cần thay đổi cơ chế.
Để cán bộ đoàn có thể yên tâm công tác.
Đó là ổn định với biên chế, hợp đồng.
Tăng mức phụ cấp cho bí thư đoàn.
Phù hợp thực tế, tạo nguồn đoàn viên.
Thanh niên ưu tú. Để thực hiện.
Nhiệm vụ này, công tác đoàn cần có sự.
Chỉ đạo, hỗ trợ từ huyện ủy.
Tuy nhiên, khi đề cập những vấn đề này.
Với đồng chí Bí thư Huyện ủy Đồng Hỷ.
Tỉnh Thái Nguyên, chúng tôi nhận thấy.
Còn rất nhiều khó khăn chưa thể giải quyết.
Đối với việc này thì.
Ban Thường vụ Huyện ủy cũng đã chỉ đạo.
Các xã thị trấn.
Để cố gắng là sắp xếp bố trí.
Cho nó phù hợp gắn với.
Những cái việc mà bố trí.
Cán bộ sau các đợt bầu cử.
Cũng như là các cái nhiệm kỳ.
Của Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân khóa mới.
Tuy nhiên là trong cái việc bố trí.
Sắp xếp cũng còn có một số những khó khăn.
Ví dụ như là do cái biên chế.
Của cấp xã thì hiện nay nó còn ít.
Thứ hai nữa là.
Số cán bộ, các cái chức danh cán bộ.
Thì nó không có nhiều mà đa số.
Là đang hoạt động ổn định, cho nên là muốn sắp xếp.
Bố trí đồng chí bí thư đoàn.
Sang những vị trí khác thì trước hết là phải có cái vị trí.
Để bố trí sắp xếp. Thì việc bố trí.
Tạo ra những vị trí để sắp xếp cho cán bộ đoàn.
Thì cũng là một cái việc nó cũng khó.
Theo điều tra của Viện Nghiên cứu Thanh niên.

Ở lại địa phương lập nghiệp nếu nhà nước.
Có các chính sách phát triển sản xuất kinh doanh.
Tại địa phương. Điều đó mở ra nhiều cơ hội.
Để thanh niên có thể xây dựng mô hình.
Kinh tế trên chính quê hương của mình.
Có thanh niên làm kinh tế tại địa phương.
Thì công tác đoàn mới được triển khai.
Chỉ khi nào giải quyết được đúng những vấn đề.
Vướng mắc đang cản trở sự phát triển.
Của công tác đoàn. Khi ấy, tổ chức đoàn.
Cấp cơ sở mới thu hút và là.
Người bạn đồng hành thực sự của đoàn viên thanh niên.
Phong trào đoàn mới thực sự có ý nghĩa.
Và đi vào thực chất.